Thưa quý vị, mới đây Hàn Quốc đã dự báo con số ca mắc mới cao nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Ngoài ra, nước này cũng thông báo biến chủng Omicron trở thành biến thể lây nhiễm chính.
Và dự báo sẽ có một làn sóng bùng phát dịch bệnh mới khi thời điểm nghỉ Tết Nguyên đán đang đến gần.
Số ca mắc mới COVID-19 ở Hàn Quốc ngày 25 tháng 1 dự kiến được ghi nhận ở mức 9.000.
Đây là con số cao nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát ở Hàn Quốc.
Theo cơ quan kiểm dịch và chính quyền địa phương, số ca mắc mới COVID-19 được xác nhận tính từ 0 đến 21 giờ ngày 24 tháng 1.
Theo giờ địa phương là 7.700 ca, gần với mức cao nhất trước đó là 7.848 ca hôm ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Tính đến giờ ngày 25 tháng 1, số ca bệnh mới ước tính sẽ vượt quá 8.
Cao gấp đôi so với 4.070 ca của một tuần trước đó.
Hàn Quốc đã xác nhận Omicron trở thành biến thể lây nhiễm chính ở nước này và dự báo sẽ có một làn sóng bùng phát dịch bệnh mới khi thời điểm nghỉ Tết Nguyên đán đang đến gần.
Ủy ban Phòng chống tai nạn và Quản lý An toàn Trung ương Hàn Quốc ngày 24 tháng 1 cho biết, tỷ lệ nhiễm biến thể Omicron ở nước này tính đến tuần thứ ba của tháng 1 năm 2022 là 50.
Số ca nhiễm Omicron tăng mạnh chủ yếu ở tỉnh Gyeonggi và vùng Hồ Nam, bao gồm thành phố Gwangju.